Tại nhà Quốc hội, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu tỉnh Bình Định qua các thời kỳ.
Tại buổi tiếp, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Định, đồng chí Nguyễn Thanh Thủy.
Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội giới thiệu các thành viên trong đoàn và báo cáo về hoạt động của đoàn.
Những năm qua đã hoàn thành trọng trách mà Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó, góp phần cùng với Quốc hội.
Quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước cũng như đóng góp ý kiến chất lượng để xây dựng, hoàn thiện các luật, bộ luật.
Các đại biểu bày tỏ niềm vui mừng phấn khởi khi Quốc hội ngày càng phát triển và hoạt động chất lượng hơn.
Được nhân dân tin tưởng, ủng hộ, các đại biểu cũng mong rằng Quốc hội sẽ quan tâm hơn nữa đến tỉnh Bình Định.
Để Bình Định ngày càng phát triển.
Sau khi nghe ý kiến phát biểu của các thành viên trong đoàn, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ niềm xúc động.
Cùng các đại biểu ôn lại truyền thống của Quốc hội qua các thời kỳ trước. Đồng chí cũng mong rằng đoàn đại biểu Quốc hội.
Tỉnh Bình Định sẽ tiếp tục truyền lại nhiệt huyết, bản lĩnh của người đại biểu cho các thế hệ sau để thực hiện trách nhiệm.
Của người đại biểu nhân dân lãnh đạo thành công cuộc bầu cử Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ tới.
Xứng đáng với niềm tin của cử tri cả nước nói chung và Bình Định nói riêng.